Theo thống kê của Công an huyện Thống Nhất, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã phát hiện 35 vụ, 69 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức, lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 90 gram ma túy tổng hợp, gần 0,7 gram heroin, gần 47 gram cần sa và nhiều tang vật có liên quan. Qua đó, đơn vị đã tiến hành khởi tố 29 vụ, 46 bị can và xử phạt vi phạm hành chính 23 đối tượng về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy. Công an Thống Nhất sẽ tiếp tục thực hiện cái việc tuyên truyền sâu rộng đến các ban ngành, quần chúng nhân dân để phát hiện, tố giác tội phạm để cơ quan tiến hành bắt giữ. Thứ hai là tiếp tục áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cơ bản. Thứ ba là trong công tác tuần tra kiểm soát sẽ tiến hành tuần tra kiểm soát nhiều lực lượng, khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện, bắt giữ những đối tượng có nghi vấn, trong đó tập trung một số đối tượng là đã có hồ sơ quản lý về ma túy, đối tượng là người nghiện. Và thứ tư là tiếp tục phối hợp với viện kiểm sát, tòa án nhân huyện nhanh chóng đưa ra xét xử những vụ án về ma túy để tạo cái động lực răn đe và giáo dục chung.
Cuộc chiến với tội phạm mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy được xác định là cuộc chiến khó khăn, lâu dài.
Để đẩy lùi loại tội phạm của các loại tội phạm ra khỏi địa bàn, Công an huyện Thống Nhất đã và đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy ra khỏi địa bàn, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Liên quan tới việc hàng trăm người tụ tập phản đối xây bến số 3 cảng container Long Sơn.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với Cao Thị Lĩnh, sinh năm 1991, trú tại thôn Hà Đông, xã Hải Hà.
Sau khi khám xét, công an cho biết đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan tới việc tổ chức kích động đông người chống đối xây dựng cảng.
Ngoài Cao Thị Lĩnh, cơ quan công an cũng đã triệu tập một số người khác lên làm việc.
Như ANTV đã thông tin, từ 18 đến ngày 23 tháng 10, một bộ phận người dân xã Hải Hà thường xuyên tụ tập tại khu vực xây dựng bến số 3.
Dự án cảng container Long Sơn và trụ sở UBND xã Hải Hà để thể hiện quan điểm không đồng thuận cho chủ đầu tư triển khai dự án.
mặc dù đã được cấp tài liệu công an đã thông tin
Chính quyền đoàn thể thị xã Nghi Sơn và xã Hải Hà liên tục tuyên truyền về ý nghĩa của dự án, chủ trương và cơ sở pháp lý xây dựng cảng.
Cũng như việc triển khai xây dựng dự án ít ảnh hưởng tới ngư trường khai thác, môi trường, tạo cơ hội phát triển kinh tế địa phương và việc làm cho người dân. Công an thị
Công an tỉnh Tiền Giang vừa phối hợp với công an thị xã Gò Công.
Vừa tiến hành bắt giữ đối tượng có lệnh truy nã là Lê Thị Ngọc Hân, sinh năm 1998, trú tại huyện Gò Công Đông.
Trước đó vào đầu tháng 6 năm 2021, Hân sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook đăng tải nội dung tuyển dụng việc làm bán hàng qua mạng.
Công việc chính là đăng tải quảng cáo và chốt đơn hàng.
Sau khi đăng tải thông tin trên mạng, có 4 người đến tìm Hân để cộng tác làm việc.
Hân dẫn đến phòng trọ của mình và kêu mọi người đưa điện thoại và mật khẩu để đi cài đặt phần mềm bán hàng.
Sau đó Hân mang bốn điện thoại đi bán.
Chờ mãi không liên lạc được với Hân, bốn người này nghi ngờ và báo cho lực lượng công an.
Nhận tin báo, công an phường 2 thị xã Gò Công tiến hành xác minh và bắt quả tang Hân đang trên đường đi tiêu thụ tài sản.
Tại cơ quan công an, Hân thừa nhận hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 7 tháng 10 năm 2021, Hân bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công ra quyết định khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhưng cho tại ngoại để điều tra và bỏ trốn.
Đến ngày 1 tháng 3 năm 2022, Hân bị ra quyết định truy nã. Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.

Đối tượng này có sẹo cách 3 cm trên sau mép trái.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nghiêm Văn Hùng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đầu mắt trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Chương Mỹ, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Hợp Nhất, xã Văn Võ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, cao 1m64 và có nốt ruồi nổi cách đầu lông mày phải 1,5 cm.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng để đối tượng
69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.